Trước tình hình thiếu hụt nguồn cung thịt lợn, thời gian qua Việt Nam đã cho nhập khẩu mặt hàng thịt lợn để đáp ứng nhu cầu tiêu dùng trong nước.
Tuy nhiên, đối với một nước nông nghiệp như nước ta thì việc nhập khẩu thịt sẽ tạo ra một cuộc cạnh tranh mới cho ngành chăn nuôi của Việt Nam trên chính sân nhà.
Đặc biệt cuối tháng 3 tới đây, lô hàng thịt lợn của Nga dự kiến sẽ về đến Việt Nam.
Theo đó sẽ có 500.000 tấn thịt lợn đông lạnh Nga sang Việt Nam trong năm 2020.
Thịt lợn từ Nga sẽ được vận chuyển bằng đường sắt, lâu nhất trong 30 ngày là đến Việt Nam nên giá bán rất cạnh tranh.
Việc nhập khẩu thịt lợn sẽ góp phần thay đổi thói quen của người tiêu dùng, hướng tới sử dụng các sản phẩm đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm, buộc các đơn vị sản xuất, kinh doanh phải thay đổi.
Nói 80% thịt lợn bây giờ bán ở chợ. Ở đây không có tủ mát thì phổ biến, phổ quát cái thịt mát này như thế nào?
Cho nên cái đầu ra lại tắc rồi. Cho nên là phải tổ chức hệ thống phân phối đủ điều kiện hạ tầng cơ sở vật chất kỹ thuật để đảm đương đón thịt mát, để dần dần quyến dụ bà con sử dụng thịt thay cái thịt đóng.
Mà hiện nay chúng ta đang sử dụng 80 90%.
Không những vậy, nhập khẩu thịt lợn trong lúc này là giải pháp góp phần bình ổn thị trường thịt lợn Việt Nam.
Đang có dấu hiệu làm giá trong tuần qua.
Thịt nhập khẩu sẽ góp phần làm đa dạng thị trường, đem đến cho người tiêu dùng nhiều lựa chọn hơn.
Tuy nhiên, đối với một nước sản xuất nông nghiệp chiếm tỷ trọng lớn như Việt Nam.
Thì việc nhập khẩu thịt nói chung và thịt lợn nói riêng sẽ rất có thể khiến ngành chăn nuôi lợn nước ta phải đối mặt với nhiều khó khăn, thách thức.
Tôi không hề phấn khởi khi chúng ta là một nước nông nghiệp mà đi nhập thực phẩm về để cho tiêu dùng.
Đấy là cực chẳng đã.
Thì nếu chúng ta, những người làm chăn nuôi, những doanh nghiệp lớn, chúng ta bắt tay với nhau bằng một trách nhiệm xã hội.
Trách nhiệm với ngành, chúng ta đưa cái giá thịt lợn xuống.
Thì chúng ta có thể điều tiết được cái thực phẩm cho ngay tiêu dùng trong nước.
Chứ không cần nghĩ đến vấn đề là chúng ta nhập khẩu.
Sân chơi mới được tạo ra đồng nghĩa với việc người chăn nuôi.
Các doanh nghiệp trong nước sẽ luôn phải vận động, thay đổi để đáp ứng tốt nhu cầu của người tiêu dùng.
Và khi đó, người tiêu dùng sẽ chính là đối tượng được hưởng lợi nhiều nhất.
Trong cuộc cạnh tranh này.